Tại các tỉnh miền Trung vừa qua, nội dung thư khen nêu rõ như sau. Trong thời gian vừa qua, tình hình thiên tai ở các tỉnh miền Trung diễn biến rất phức tạp.
Đã gây thiệt hại lớn về người và tài sản, ảnh hưởng nghiêm trọng tới đời sống của người dân.
Trước tình hình trên, Ban Bí thư, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã kịp thời chỉ đạo các cấp.
Các ngành quyết liệt thực hiện công tác phòng chống bão lụt, khắc phục hậu quả nặng nề của mưa bão, lũ lụt.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, Công an nhân dân là một trong những lực lượng tuyến đầu.
Tích cực tham gia công tác phòng chống thiên tai, cứu giúp nhân dân các tỉnh miền Trung chống chọi, khắc phục mưa lũ.
Đồng chí Thủ tướng Chính phủ nhấn mạnh, lực lượng Công an Nhân dân đã có những phương án, kế hoạch.
Và triển khai thực hiện tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự, duy trì trật tự an toàn giao thông.
Chỉ đạo điều động lực lượng công an các địa phương trực tiếp tích cực tham gia cứu hộ cứu nạn.
Giúp đỡ, ủng hộ nhân dân các vùng bị mưa lũ lớn, bảo vệ an toàn các chuyến hàng cứu trợ của Đảng.
Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các cơ quan đoàn thể, tổ chức, doanh nghiệp và nhân dân cả nước.
Đến với đồng bào bị thiên tai.
Thủ tướng Chính phủ biểu dương nhiều cán bộ chiến sĩ công an đã không ngại khó khăn, gian khổ.
Sẵn sàng nhận mọi nhiệm vụ, kịp thời có mặt ở những nơi khó khăn, nguy hiểm nhất để tham gia tìm kiếm.
Cứu hộ, cứu nạn, di rời dân cư ra khỏi vùng nguy hiểm, góp phần bảo vệ tính mạng và tài sản của nhân dân.
Trong đó, Đại úy Trương Văn Thắng, công an xã Hướng Việt, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã anh dũng hy sinh.
Trong lúc làm nhiệm vụ để bảo vệ tính mạng tài sản của nhân dân vùng cao biên giới là một tấm gương điển hình.
Xứng đáng để toàn lực lượng công an nhân dân học tập, noi theo.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận, đánh giá cao những kết quả, thành tích của lực lượng Công an Nhân dân.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, tham gia thực hiện tốt công tác phòng chống thiên tai, cứu hộ, cứu nạn.
Đặc biệt, nhiệt liệt biểu dương, khen ngợi các cán bộ chiến sĩ công an ngày đêm tham gia trực tiếp cứu giúp nhân dân ra khỏi vùng lũ.
Vùng bị sạt lở đất đá ở các tỉnh miền Trung trong thời gian vừa qua.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc khẳng định những hành động có ý nghĩa thiết thực nêu trên thể hiện lực lượng công an nhân dân.
Không chỉ làm tốt vai trò nòng cốt trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Mà còn là chỗ dựa vững chắc của đồng bào, đồng chí cả nước trong những lúc khó khăn, hoạn nạn.
Trước tình hình mưa lũ còn kéo dài và diễn biến phức tạp, thời gian tới, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đề nghị lực lượng công an nhân dân.
Cần tăng cường phối hợp chặt chẽ với lực lượng quân đội nhân dân và các cấp ủy chính quyền địa phương.
Tiếp tục làm tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự, tích cực tham gia phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Không để tính mạng và tài sản của nhân dân bị đe dọa, hạn chế thấp nhất thiệt hại có thể xảy ra.
Góp phần làm người sáng thêm phẩm chất cao đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ, xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Vụ tai nạn giao thông xảy ra tại ngã ba Phước Thiền, thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Vào h 30 phút ngày 10 tháng 11 đã khiến ba người tử vong tại chỗ.
Sau tiếng động lớn ngoài đường, nhiều người dân đã phát hiện một xe máy mang biển kiểm soát 37N1 24139 đổ bên lề đường.
Và ba người nằm bất động gần nhau.
Những người dân xung quanh đã hỗ trợ đưa các nạn nhân đi bệnh viện cấp cứu nhưng cả ba đã tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt để điều tra vụ tai nạn.
Theo người dân địa phương cho biết, đoạn đường này đã xảy ra nhiều vụ tai nạn nghiêm trọng do khúc cua gắt và khuất tầm nhìn.
Lại một vụ cháy lớn vừa xảy ra vào khoảng 8 giờ 30 phút sáng nay tại một công ty trong khu công nghiệp Hiệp Phước.
Huyện Nhà Bè, tp hcm.
Nhận được tin báo, nhiều đơn vị phòng cháy chữa cháy của Công an tp Hcm được huy động đến hiện trường.
Hàng trăm lính cứu hỏa đã chia thành nhiều hướng khác nhau để tiếp cận phun nước vào đám cháy.
Cột khói cao hàng chục mét bao trùm cả khu vực.
Nhiều nhà xưởng, công ty lân cận phải cho nhân viên nghỉ vì khói sộc vào.
Một phần mái tôn của công ty bị sức nóng làm biến dạng.
Hàng trăm lính cứu hỏa của tp hcm vẫn đang nỗ lực khống chế vụ cháy.
Hiện chưa ghi nhận thông tin thiệt hại gì về người trong vụ cháy trên.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Đức Huệ, sinh năm 1989.
Khẩu thường trú tại khu 9 xã Động Lâm, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Phú Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Đào Minh Tuân, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú.
Tại khu 3 thị trấn Phong Châu, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng có nốt ruồi cách 2 cm dưới đầu mắt phải.
Và đối tượng Dương Anh Tuấn, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú.
Tại khu núi Voi, thị trấn Phong Châu, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã.
Cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m62, da ngăm đen và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau đầu mắt phải.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.